Từ ngày 13 tháng 4 đến nay, Hà Nội không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19.
Dự kiến đến ngày 6 tháng 5, ổ dịch tại thôn Hạ Lôi, huyện Mê Linh sẽ kết thúc cách ly.
Ổ dịch tại thôn Đông Cứu, huyện Thường Tín đã qua 18 ngày cách ly y tế.
Đây là những thông tin được đưa ra trong cuộc họp giao ban của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội.
Diễn ra vào chiều nay.
Phát biểu tại cuộc họp liên quan đến việc học sinh trở lại trường học.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị giáo viên và học sinh.
Tiếp tục tuyên truyền công tác phòng chống dịch bệnh, cố gắng giữ khoảng cách an toàn tốt nhất có thể.
Bên cạnh đó khuyến khích học sinh, giáo viên, công chức, viên chức, người lao động.
Nếu bị sốt, ho, đau họng nên ở nhà và liên hệ cơ sở y tế để lấy mẫu xét nghiệm.